Các ổ dịch tại nước ta cơ bản đã được kiểm soát, tuy nhiên các đô thị lớn có mật độ dân cư cao vẫn còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây nhiễm.
Nếu vẫn còn tình trạng chủ quan lơ là của người dân đối với việc phòng chống dịch.
Trước tình hình đó, thì sáng nay 11 tháng 9, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã họp với Ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Nhằm nêu rõ tinh thần đề cao cảnh giác trong phòng chống dịch, đồng thời thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội để thực hiện mục tiêu kép đã đề ra.
Thủ tướng nêu rõ, về cơ bản chúng ta đã kiểm soát tốt dịch bệnh trên phạm vi toàn quốc.
Mục tiêu kép vừa phòng chống dịch tích cực trách nhiệm, đề cao cảnh giác, vừa đẩy mạnh sản xuất đã được thực hiện đạt kết quả bước đầu.
Đến nay, các địa phương kể cả Đà Nẵng đã cơ bản trở lại hoạt động bình thường.
Tuy vậy, nguy cơ dịch bệnh vẫn thường trực và có thể tiếp tục có ca mắc trong cộng đồng.
Đặc biệt trong bối cảnh thời gian tới chúng ta sẽ tiếp tục mở cửa, do đó các bộ, các cơ quan địa phương cần tiếp tục quán triệt sâu sắc chủ trương lớn về thực hiện mục tiêu kép.

Gồm khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tụ tập và khai báo y tế. Địa phương cần phải tăng cường các chế tài xử phạt các trường hợp vi phạm công tác phòng chống dịch. Cho nên một lần nữa Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, các cơ quan, các địa phương tiếp tục quán triệt sâu sắc chủ trương lớn về thực hiện mục tiêu kép, vừa sẵn sàng phòng chống dịch tốt nhất.
Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần mở cửa, lo làm ăn kinh doanh nhưng không được chủ quan.
Sẵn sàng tạo mọi điều kiện để thúc đẩy thu hút đầu tư, nhất là từ các đối tác lớn.
Các địa phương không áp dụng các biện pháp hạn chế đi lại giao thương, không ngăn sông cấm chợ.
Bộ Y tế phải phối hợp với các bộ ngành, phổ biến và hướng dẫn thực hiện các biện pháp phòng chống dịch trong tình hình mới.
Đồng thời phải theo dõi y tế, lấy mẫu xét nghiệm với các trường hợp nhập cảnh vào Việt Nam khi mở đường bay thương mại quốc tế.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo các hãng hàng không xem xét mở lại đường bay thương mại giữa Việt Nam với một số quốc gia khu vực.
Xem xét tổ chức các chuyến bay riêng cho người quá cảnh Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc, Lào, Campuchia về Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị các địa phương khẩn trương chỉ đạo các cơ sở lưu trú, khách sạn làm nơi cách ly người nhập cảnh có thu phí.

Hiện cách ly có thu phí. Tôi đề nghị các địa phương Hà Nội.

Đạo lựa chọn các cơ sở lưu trú, các khách sạn làm nơi cách ly tập người nhập cảnh có thu phí, bảo đảm cơ số cách ly tối thiểu có thể tăng dần trong thời gian tới. Về.
Vấn đề thu tiền xét nghiệm còn có nhiều ý kiến khác nhau, Thủ tướng đề nghị Văn phòng Chính phủ chủ trì cuộc họp với Bộ.
Để xác định mức phù hợp. Các bộ Công an, Quốc phòng, Ủy ban nhân dân các tỉnh tiếp tục kiểm soát chặt chẽ, ngăn chặn kịp thời, xử lý nghiêm các trường hợp nhập cảnh trái phép, xử lý nghiêm các tổ chức nhập cảnh trái phép, các cơ sở lưu trú khách sạn nhận người nhập cư trái phép lưu trú, doanh nghiệp nhận lao động, người nhập cảnh trái phép.